Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 22 tháng 8, không có ca mắc mới nào được ghi nhận.
Đây là sáng thứ hai liên tiếp không ghi nhận ca bệnh. Đến nay, các ổ dịch tại Đà Nẵng, Quảng Nam và Hải Dương đã được kiểm soát.
Một thông tin tích cực nữa đó là có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế và Trung tâm Y tế Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong 1.009 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 22 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 547 ca, số ca còn đang điều trị là 437 ca và số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 104.700.
trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện hai một trăm chín mươi năm người cách ly tập trung tại cơ sở khác ba mươi hai một trăm sáu mươi tám người cách ly tại nhà và nơi lưu trú bảy mươi bốn trăm ba mươi
168 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 70.430 người.